Thủ tướng vừa ký quyết định phê duyệt biên chế công chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước của các cơ quan hành chính nhà nước.
Và biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, biên chế công chức trong các cơ quan tổ chức hành chính nhà nước là hơn 251.000 biên chế.
Trong đó các cơ quan tổ chức hành chính thuộc bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, tổ chức do chính phủ.
Thủ tướng thành lập mà không phải là đơn vị sự nghiệp công lập là 108.368 biên chế.
Các cơ quan tổ chức hành chính thuộc cơ quan của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện là 142.767 biên chế.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài là 1.068 biên chế.
Tổng biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước là 686 biên chế.
Biên chế công chức dự phòng là 628 biên chế.
So với năm 2019, tổng số biên chế công chức năm 2020 giảm hơn 6.000 biên chế.